Cũng với hành vi cung cấp thông tin và đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Nguyễn Thị The, trú tại thành phố Cà Mau, đã bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau mời làm việc.
Và công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Theo hồ sơ, vào ngày 4 tháng 8, Nguyễn Thị The đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân mang tên Mai Vàng.
Đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến hóa đơn tiền đồ ăn tại một quán ăn thuộc ấp Mũi.
Xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Thông tin cho rằng mình bị chặt chém tại quán ăn này.
Tại buổi làm việc, Nguyễn Thị The đã thừa nhận đăng thông tin không chính xác và thừa nhận sai phạm.
Với hành vi trên, Nguyễn Thị The bị xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.